Ngày 27 tháng 8, đoàn giám sát của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về phòng chống xâm hại trẻ em trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 đến tháng 6 năm 2019.
Trên địa bàn thành phố có 322 trẻ em bị xâm hại, trong đó có 51 trẻ bị bạo lực.
Trẻ bị xâm hại tình dục, có một số vụ việc nổi cộm gây bức xúc dư luận xã hội như vụ.
Cháu bé sinh năm 2011 tại huyện Ba Vì bị hàng xóm xâm hại tình dục. Vụ cháu bé 10 tuổi bị bố đẻ.
Và mẹ kế bạo hành tại quận Cầu Giấy. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng.
Phòng ngừa sẽ là giải pháp lâu dài trong công tác phòng chống xâm hại trẻ em.
Từ thực tế các vụ xâm hại trẻ em thời gian qua, phần lớn xuất phát từ những người thân.
Quen của trẻ em. Phó Chủ tịch Quốc hội Uông.
Chu Lưu đề nghị các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cần làm tốt hơn nữa công tác tuyên.
Truyền, nâng cao vai trò của cán bộ ngay từ cấp cơ sở, nắm chắc địa bàn để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn những hành vi xâm hại trẻ em.